Một số ý kiến mà các đại biểu và cử tri quan tâm như cơ cấu lại tổ chức tín dụng và xử lý nợ xấu, các dự án đầu.